Thưa quý vị, tháng 3, tháng của thanh niên, những ngày này ở khắp mọi miền đất nước, những hoạt động chào mừng tháng thanh niên đang được tổ chức đầy khí thế.
Hòa chung không khí đó, Đoàn Thanh niên Bộ Công an đã thực hiện rất nhiều chương trình ý nghĩa với nhiệt huyết của tuổi trẻ, góp phần lan tỏa những giá trị tốt đẹp của xã hội.
Mời quý vị cùng nhìn lại những hình ảnh đẹp của tuổi trẻ Công an Nhân dân trong tháng thanh niên năm 2023 qua phóng sự sau đây.
Tại phường Đồng Xuân, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội, được sự tuyên truyền của cán bộ chiến sĩ công an, rất đông đảo người dân đã đến để được hướng dẫn cài đặt sử dụng VNeID và cấp số định danh điện tử.
Nằm trong chuỗi hoạt động nhân tháng thanh niên năm 2023, với tinh thần làm hết việc không hết giờ, đoàn viên công an nhân dân trong cả nước đã hăng hái nhiệt tình ra quân.
Tham gia các hoạt động tình nguyện hỗ trợ người dân đăng ký định danh điện tử, cài đặt sử dụng VNeID và thực hiện.
Dịch vụ công trực tuyến.

sẽ giúp đỡ các người hiến tặng máu giúp đỡ các người hiến tặng máu giúp đỡ các người hiến tặng máu

Giúp các bệnh nhân có thêm cơ hội được cứu sống.
Đồng thời đây cũng là hoạt động phát huy tinh thần sung kích vì cộng đồng của lực lượng công an nhân dân.
Với cái trữ lượng máu dự kiến thu được là tương đối lớn.
Cũng là một cái hoạt động thiết thực thể hiện cái vai trò xung kích tình nguyện của tuổi trẻ.
Góp vào cái hoạt động khám chữa bệnh cũng như là phục vụ cho cái nhu cầu hiến máu cứu người của bệnh viện 198.
Cũng như là các bệnh viện khác.
trong cuốn khổ các hoạt động hưởng ứng tháng thanh niên năm hai nghìn hai mươi ba
Đoàn Thanh niên Bộ Công an đã tổ chức hội trại, ngày hội đổi sách, các chương trình nghệ thuật.
Đây là hoạt động có ý nghĩa quan trọng nhằm giáo dục truyền thống và là sân chơi.
Phát huy tinh thần đoàn kết, sáng tạo của đoàn viên thanh niên.
Tuổi trẻ, Trung tâm Huấn luyện và Bồi dưỡng nghiệp vụ 1 không ngừng tích cực hưởng ứng tháng thanh niên.
Thông qua những hoạt động kỷ niệm để tuyên truyền truyền thống lịch sử, văn hóa.
Cách mạng dân tộc của Đảng, của Công an Nhân dân và của lực lượng cảnh sát cơ động.
Giáo dục lòng yêu nước, tự hào, tự tôn của dân tộc, cổ vũ động viên tinh thần của cán bộ chiến sĩ.
Nỗ lực vượt lên trong khó khăn, thách thức, chung sức đồng lòng quyết tâm thực hiện xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Công tác đoàn và phong trào thanh niên có ý nghĩa vô cùng sâu sắc đối với công tác quản lý.
Huấn luyện, rèn luyện cán bộ chiến sĩ và học viên đã giúp cho học viên hiểu biết sâu sắc hơn.
Về truyền thống công an nhân dân, về tính tiền phong gương mẫu trong việc xây dựng tư thế lễ tiết tác phong.
Và đạo đức văn hóa ứng xử của Công an nhân dân, tạo điều kiện cho học viên được rèn luyện thể lực.
Được nâng cao sức khỏe, được thể hiện những kỹ năng đã được học và cùng với đó thì tác dụng của công tác đoàn.
Và phong trào thanh niên đã có tác dụng tích cực trong việc khích lệ động viên học viên.
Tạo khí thế thi đua sôi nổi trong toàn đơn vị, tập thể thống nhất đoàn kết hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị được giao.
Đi xa hơn, làm nhiều việc tốt hơn. Hành trình ý nghĩa đó sẽ không dừng lại ở tháng thanh niên.
Đó sẽ là những mục tiêu lâu dài, nơi có những người trẻ công an nhân dân thể hiện tình yêu nước bằng nhiệt huyết của chính mình.
Với họ, tham gia những hoạt động thiết thực hưởng ứng tháng thanh niên năm 2000.
Chính là mệnh lệnh, là trách nhiệm lớn đối với cộng đồng, góp phần xây dựng hình ảnh người lính hết mình vì nước.